Sáng nay mùng 3 tháng 5 tại Văn phòng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang chủ trì phiên họp lần thứ tư.
Tổ công tác cải cách thủ tục hành chính của Thủ tướng Chính phủ với nội dung về giải pháp chuyển đổi.
Sang sử dụng một loại tài khoản duy nhất VNeID trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Theo Nghị định số 59 của Chính phủ.
Thứ trưởng Bộ Công an Nguyễn Duy Ngọc cho biết, tổng số lượt sử dụng tài khoản định danh điện tử.
Trên các cổng dịch vụ công đến nay là trên 29 triệu.
Tổng số tiền tiết kiệm cho ngân sách nhà nước ước tính 469 tỷ đồng.
Công dân được cấp số định danh cá nhân.
Bảy địa phương đã hoàn thành cấp tài khoản định danh điện tử.
Việc tích hợp thông tin cư trú của công dân, giải pháp thay thế hộ khẩu giúp tiết kiệm khoảng 450 tỷ đồng mỗi tháng.
Tuy nhiên vẫn còn 11 trên 22 bộ ngành chưa bảo đảm an ninh an toàn.
Việc đầu tư hạ tầng công nghệ thông tin, đặc biệt là đầu tư các giải pháp bảo đảm an toàn thông tin.
Không đồng đều giữa các đơn vị có thể gây ra rất nhiều lỗ hổng bảo mật cho hệ thống cổng dịch vụ công bộ ngành.
Bên cạnh đó, nhiều giấy tờ mặc dù đã được công dân tích hợp.
Nhưng không hoặc chưa được cơ quan chức năng chấp nhận do vướng quy định của pháp luật.
Dữ liệu công dân được tạo lập trong quá trình thực hiện dịch vụ công chưa được chia sẻ tái sử dụng giữa các cổng dịch vụ công.
Do đó, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đề nghị các bộ ngành địa phương cần làm rõ những vướng mắc khó khăn của mình.
Trong việc thực hiện Nghị định 59 của Chính phủ.
Có phương án giải quyết, tạo thuận lợi nhất cho người dân khi thực hiện các dịch vụ công trực tuyến.